Đến khu vực huyện Đồng Phú, nhóm của Phong gặp ánh đèn xe của một nhóm người đang dừng bên vệ đường chiếu ngược vào mặt nên đã gây sự với những người này. Phong dùng dao nhọn mang theo đâm một người bị thương. Sau khi gây án, Phong cùng mọi người đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện. Biết mình phạm tội, Phong đã đến công an thành phố Đồng Xoài để đầu thú. Đối tượng Nguyễn Văn Thà, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ để làm rõ về hành vi đánh bạc.
Vào chiều ngày 19 tháng 2 tại ấp Thanh Sơn, xã Thanh Điền, huyện Châu Thành, Công an huyện Châu Thành triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài cào ăn thua bằng tiền.
Bắt quả tang 10 đối tượng, thu giữ hơn 60 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận tụ tập tại nhà dân đánh bạc dưới hình thức đánh bài cào do đối tượng Thà tổ chức.
Tổng cộng có 16 tụ bài. Mỗi tụ nhà cái cho các con bạc đặt số tiền là 300.000 đồng. Mỗi ván nhà cái thắng đưa tiền sâu cho chủ nhà 50.000 đồng.
Hiện công an huyện Châu Thành đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng và củng cố hồ sơ để truy bắt các đối tượng còn lại.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và bây giờ là thời lượng dành cho tiểu mục điểm báo với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Xin mời Thu Hương.
Vâng, xin được cảm ơn chị Nam Hà.
Thưa quý vị, báo điện tử VN Express đăng tải bài viết có tiêu đề Việt Nam kêu gọi ASEAN hợp tác đối phó với nCoV.
Tại hội nghị đặc biệt Hội đồng điều phối ASEAN diễn ra tại thủ đô Viêng Chăn của Lào.
Vào ngày 20 tháng 2, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh ASEAN cần phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng.
Tăng cường hợp tác chặt chẽ trong khuôn khổ ASEAN cũng như giữa ASEAN với các đối tác nhằm ứng phó hiệu quả với thách thức do dịch COVID-19 gây ra.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cho biết Việt Nam đã phản ứng nhanh chóng, đề ra biện pháp ứng phó hiệu quả với dịch bệnh.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO công nhận và đánh giá cao.
Đồng thời khẳng định các hoạt động của ASEAN được tổ chức tại Việt Nam trong năm 2020 vẫn giữ nguyên theo kế hoạch.
Và Việt Nam sẽ thực hiện biện pháp bảo đảm y tế ở mức cao nhất theo quy định quốc tế cho các đại biểu.
Dạy học đại trà qua truyền hình thay vì nghỉ học dài ngày.
Đây là kiến nghị của Hiệp hội các trường đại học cao đẳng Việt Nam gửi đến Thủ tướng nhằm đối phó với dịch bệnh COVID-19.
Thông tin đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Theo Hiệp hội, việc cho học sinh, sinh viên nghỉ học trong mùa dịch COVID-19 là cần thiết.
Nhưng nếu kéo dài thì hơn 20 triệu học sinh sinh viên nghỉ học quá lâu sẽ tác động xấu nhiều mặt đến giáo dục và xã hội.
Giải pháp mà hiệp hội đề ra là triển khai đại trà trên toàn quốc việc dạy học trên truyền hình.
Cũng theo Hiệp hội thì khi các kênh truyền hình cùng tham gia, cần có quy định rõ ràng thời khóa biểu cho từng môn học đối với từng khối lớp.
Áp dụng chung thống nhất trên cả nước hoặc cho từng tỉnh thành phố.
Các sở giáo dục và đào tạo sẽ lựa chọn giáo viên bộ môn giỏi, tiêu biểu lên dạy trên truyền hình.
Học sinh ở nhà hoặc vài ba em học chung một lớp cùng ngồi học trực tuyến.
Bên cạnh đó thì có phụ huynh quản lý theo dõi.
Việc theo dõi, hướng dẫn, đánh giá kết quả học tập của học sinh vẫn do đội ngũ giáo viên ở các trường đảm nhiệm.
Chủ yếu qua mạng thông tin truyền thông quốc gia.
Thời gian qua, công tác quy hoạch xây dựng được đánh giá là chưa đồng bộ.
Vì vậy, việc Bộ Xây dựng ban hành thông tư số 22/2019 về quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về quy hoạch xây dựng.
Được nhận định là sẽ giúp cho các đồ án quy hoạch vùng, quy hoạch quốc gia sẽ rõ ràng, chi tiết hơn.
Và loại bỏ được những quy hoạch mang tính manh mún, thiếu hiệu quả.
Thông tin đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
Các chuyên gia cho rằng thông tư số 22 đã đưa ra được những thông tin.
Những thông số về quy chuẩn kỹ thuật đối với việc xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Hạ tầng xã hội, không gian công cộng, dịch vụ kết hợp với cảnh quan môi trường đô thị.
Cùng với đó là những quy định về quản lý mật độ dân cư với hình thái phát triển đô thị.
Để bảo đảm quá trình phát triển đô thị một cách bền vững.
Đồng thời cho rằng bộ tiêu chuẩn này sẽ mang lại tầm nhìn mới cho công tác quy hoạch và xây dựng. Cho công tác quy hoạch xây dựng.
Và quản lý không gian đô thị trong quá trình đô thị hóa nhanh như hiện nay.
Kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2020, Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ dừng thí điểm taxi công nghệ.
Đây là một trong những bước thực hiện triển khai nghị định số 102010 của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Báo Lao động đề cập qua bài viết có tiêu đề là đưa hoạt động vận tải vào sân chơi bình đẳng.
Theo đó, thì Nghị định số 102010 về cơ bản đã định danh, định nghĩa.
Thế nào là đơn vị kinh doanh vận tải và đã tạo ra được nhận diện của các đơn vị kinh doanh vận tải.
Thuộc nhóm ngành nghề nào thì phải tuân thủ theo nhóm ngành nghề đó.
Từ đó đã xây dựng được cơ chế quản lý và buộc các doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Phải chịu trách nhiệm trước hoạt động sản xuất kinh doanh của mình.
Tuy nhiên, đại diện Hiệp hội Taxi Hà Nội cũng cho biết là theo quy định thì việc nhận diện đối với xe hợp đồng.
Điện tử dưới 9 chỗ phải có phủ hiệu xe hợp đồng và dán cố định bên phải kính trước, kính sau.
Và đơn vị nào cấp thì đơn vị đó dán bằng chất liệu phản quang.
Nhưng thời hạn của việc dán này phải đến hết tháng 7 năm 2021 thì mới bắt buộc.
Kéo dài quá và diễn biến và như vậy thì sẽ quá kéo dài và sẽ diễn ra bất cập.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Ngọc Ánh cùng các cộng sự của mình tại trường Đại học Bách khoa Tp Hcm.
Đã nghiên cứu ra mô hình máy bay phun thuốc trừ sâu giá thành bằng 1/3 với thị trường.
Trải qua 3 năm nghiên cứu.
Nhóm nghiên cứu đã hoàn thiện phiên bản thứ hai và tiếp tục phiên nghiên cứu dòng máy bay phun thuốc trừ sâu phiên bản thứ ba.
Mặc dù nhà trường có lịch nghỉ nhiều ngày, nhưng nhóm nghiên cứu này vẫn chăm chỉ đến trường.
Tiếp tục hoàn thiện sản phẩm máy bay phun thuốc trừ sâu không người lái.
Đây là một trong nhiều sản phẩm máy bay nghiên cứu của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Ngọc Ánh.
Máy bay phun thuốc trừ sâu có tên Nova Robotics AQ-10 được điều khiển từ xa.
Cơ chế bay tương tự các thiết bị bay không người lái phổ biến như flycam.
Tuy nhiên, để phù hợp với mục đích phun thuốc trừ sâu diện rộng.
Máy được thiết kế thêm bình chứa và bộ pin có khả năng giúp máy hoạt động ổn định.
Loại máy bay phun thuốc trừ sâu này có thể bay theo lộ trình đã được thiết lập sẵn.
Khi hết thuốc, máy bay tự động quay về nạp thuốc, sau đó tiếp tục bay về vị trí cũ để phun tiếp.
Rất là thân thiện cho bà con.
Hiện tại bây giờ nhóm đang phát triển gần hoàn thiện xong sản phẩm mà có thể sử dụng được trên các cái điện thoại thông minh.
Mình chỉ cần lập trình cái đường bay.
Xác định các cái vận tốc bay, độ cao bay, lưu lượng phun thì mình có thể chỉ việc bấm nút và máy bay tự động bay theo cái hành trình.
Và xịt phun thuốc và bón phân theo cái hành trình đó.
Rồi sau đó máy bay sẽ tự động quay về và công việc của người nông dân chỉ là nhập thông số.
Và thay pin, đổ thuốc lên máy bay là máy bay có thể tự động vận hành.
Sản phẩm này hiện đã được thử nghiệm phun thuốc trên diện tích 1 hectare suốt vụ mùa 3 tháng.
Hiệu quả tiếp nhận từ nông.
Dân là tốt, phun nhanh, hiệu quả hơn và đỡ gây độc hại cho người nông dân.
Bản máy bay hiện tại bây giờ thì nó có tải trọng mang được khoảng 10 lít.
Thể bay được khoảng từ 0,5 tới 1 hecta theo cách sử dụng của bà con nông dân hiện tại bây giờ.
Là trong khoảng 10 tới 15 phút.
Những loại máy bay này với cái năng suất rất là lớn thì rất là tiện ích cho việc ứng dụng vô các cái nông trường lớn.
Tuy nhiên các cái hộ gia đình họ có khoảng tầm 50 hecta thì họ vẫn có thể mua cái sản phẩm này về.
Tại vì so với giá thành của các loại máy bay trên thị trường với cái loại mà chúng tôi đang đưa ra thị trường đó.
Thì giá nó chỉ khoảng bằng 1/3 thị trường thôi, tầm 100 đến 120 triệu một chiếc máy bay.
Trong khi theo tôi biết thì một cái sản phẩm tương tự của máy bay phun thuốc.
Thì được nhập của nước ngoài khoảng tầm 300 triệu.
Cái khó chung của những người làm các công trình nghiên cứu khoa học ứng dụng là.
Thời gian nghiên cứu lâu mà chi phí thì lại lớn.
Cụ thể, đối với sản phẩm máy bay phun thuốc trừ sâu.
Thì nhóm nghiên cứu Vũ Ngọc Ánh phải mất 3 năm.
Trong khi quá trình xin tài trợ phải mất 1 đến 2 năm mới giải ngân.
Do đó nhóm phải tự vận động để phát triển sản phẩm.
Câu chuyện đây không phải là khoa học mang ra thị trường nữa.
Mà đây là câu chuyện khoa học mang ra thị trường và cạnh tranh với các sản phẩm trên thị trường.
Trong một cái điều kiện kinh tế mở là một cái câu chuyện cực kỳ khó khăn.
Đến hiện tại bây giờ thì trong một số cái việc mà cạnh tranh với các sản phẩm nước ngoài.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
Thì chúng tôi phải cạnh tranh bằng cách là đưa cái sản phẩm mình với cái giá thành tốt.
Và đáp ứng được một cái nhu cầu cụ thể của bà con nông dân.
Thì có như vậy thì mình mới lấy được cái thị trường.
Và khi mình lấy được thị trường rồi thì cái câu chuyện ước mơ tiếp theo nó mới tiếp tục bước đi được.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Ngọc Ánh, để giảm giá thành sản xuất thì phải sản xuất đại trà.
Đồng thời cần có sự hợp tác giữa các nhà kinh tế và kỹ thuật sản xuất.
Quan trọng vẫn là sự hợp tác với ngành nông nghiệp.
Từ đó sản phẩm mới có sức cạnh tranh với sản phẩm nước ngoài.
Thì ở đây thì chúng tôi phát triển các cái firmware.
Mà firmware này do mình phát triển, thành ra là các cái vấn đề về an ninh.
Mình sẽ được quản lý chặt chẽ và không có bị gọi là phía sau.
Tức là mình những cái phần mềm phía sau mà họ có thể là cài vô trong các cái phần mềm.
Do cái loại hình máy bay là một loại hình khá là nhạy cảm và phức tạp.
Thì nó cần phải đòi hỏi.
Xin cái giấy phép sản xuất và xin giấy phép bay.
Thì hiện tại bây giờ nhóm cũng đang bắt đầu triển khai các cái bộ hồ sơ.
Để xin giấy phép sản xuất.
Thì sau khi có giấy phép sản xuất rồi thì mình mới đưa ra thị trường được.
Thì chúng tôi hy vọng là có cái sự hỗ trợ của nhà nước.
Các nhà đầu tư và những người tâm huyết trong cái khoa học công nghệ.
Kết hợp cùng với nhau để mà mình đưa ra một cái sản phẩm made in Việt Nam.
Ý tưởng về máy bay made in Việt Nam.
Thì không phải là ít, nhưng tạo ra sản phẩm để ứng dụng được thì nước ta vẫn chưa có.
Tuy chưa có doanh nghiệp phụ trợ để đầu tư cho sản phẩm ra thị trường.
Song Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Ngọc Ánh cùng các cộng sự của mình.
Vẫn tiếp tục dành tâm huyết cho đứa con tinh thần đầy triển vọng này.
Quyết tâm sản xuất sản phẩm đưa trực tiếp đến người tiêu dùng với chi phí thấp nhất.
Giao thông trên các đoạn đường đèo rất nguy hiểm.
Với địa hình phức tạp, nhiều đoạn cong cua liên tục.
Chưa kể thời tiết thường xuyên có sương mù dày đặc phủ kín ngay tại những vị trí nguy hiểm.
Khiến nguy cơ tai nạn trên các đoạn đường đèo luôn rất cao.
Chính vì vậy mà song song với việc ra quân xử lý vi phạm trên tuyến đường đèo dốc của lực lượng chức năng.
Thì điều quan trọng đó là chính những người lái xe mỗi khi lưu thông trên những tuyến đường này.
Phải tự ý thức được việc đảm bảo an toàn.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự tại quốc lộ 6 trên địa bàn huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La. Nếu mà lúc mà mình chạy quá tốc độ thì cái việc mà khi mà tránh hay là cái việc mà các xe mà khi nó tránh nhau nó rất là khó, cũng rất là gây nguy hiểm an toàn giao thông. Đường đèo dốc mà đường cua nó nhiều như đường Sơn La này.
Có phải đảm bảo được tốc độ quy định cũng như là có cái thể trạng cũng như là những cái sức khỏe để khi mà đi trên đường đèo dốc. Lái xe này khi được hỏi thì trả lời như vậy.
Tuy nhiên, chính anh cũng là người vi phạm về tốc độ khi tham gia giao thông.
Bên cạnh việc xử lý đối với các xe quá tốc độ.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến cũng đã tăng cường xử lý đối với các xe quá tải trọng.
Một trong những nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông.
Cùng với đó, tại đây luôn có sương mù dày đặc.
Nên việc tuyên truyền nhắc nhở lái xe thực hiện đúng quy tắc khi lưu thông.
Luôn được lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La triển khai tại những đoạn đường đèo dốc nguy hiểm.
Những chi tiết được tập trung kiểm tra là hệ thống lái, hệ thống phanh và hệ thống lốp.
Chế cái tai nạn giao thông trong cái công tác tuần tra kiểm soát.
Thường xuyên chúng tôi thường nhắc nhở các lái xe, chủ phương tiện, điều khiển phương tiện qua địa bàn.
Thì trước khi lên dốc xuống dốc thì kiểm tra đầy đủ thiết bị kỹ thuật an toàn như hệ thống phanh, hệ thống hãm.
Đi đúng phần đường, làn đường, đảm bảo đúng khoảng cách với các xe khác, đi đúng tốc độ.
Và đặc biệt là khi đi qua các địa bàn khi có thời tiết sương mù.
Thì không được vượt xe tại các địa điểm này.
Và phải bật đầy đủ các cái đèn chiếu sáng.
Trên những tuyến đường đèo dốc, đặc biệt là với điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Nếu tai nạn giao thông xảy ra, hậu quả sẽ rất thảm khốc.
Vì vậy, mỗi tài xế khi điều khiển phương tiện trên tuyến đường này.
Cần tuyệt đối chấp hành các quy định về tốc độ, tải trọng cũng như làn đường, phần đường.
Theo các hệ thống đo chỉ số chất lượng không khí, tính đến 5 giờ chiều qua.
Chất lượng không khí ở Hà Nội và các tỉnh lân cận vẫn ở mức xấu.
Trạm quan trắc tại 556 Nguyễn Văn Cừ thuộc Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ghi nhận chỉ số ở mức đỏ 198, nhóm nhạy cảm gặp phải các vấn đề về sức khỏe nghiêm trọng hơn.
Tại 11 trạm quan trắc của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì có 6 trạm ghi nhận chỉ số ở mức đỏ.
Năm trạm điểm ở mức tím.
AirVisual cũng ghi nhận 7 điểm ở mức tím.
Trong khi trang thông tin điện tử và nền tảng ứng dụng Palm Air có 30 điểm quan trắc ở mức tím.
Đặc biệt có hai điểm ở Cầu Diễn.
Nam Từ Liêm, Hà Nội, Denco Agriculture Thuận Thành, Bắc Ninh ở mức nâu với chỉ số từ 315 đến 300.
Mức cao nhất trong thang cảnh báo.
Toàn bộ dân số bị ảnh hưởng tới sức khỏe ở mức nghiêm trọng.
Tình trạng vứt rác bừa bãi, thậm chí là đổ trộm phế thải tại nơi công cộng không còn là chuyện lạ ở thủ đô Hà Nội.
Nhiều địa điểm, nhiều vụ việc đã được xử lý, nhưng mọi chuyện xem ra vẫn không mấy thay đổi.
Khi mà phạt ở chỗ này thì lại đổ trộm ở chỗ khác.
Tuyến đường này có 8 làn xe hai bên, được thông xe từ ngày 8 tháng 10 năm 2019.
Tổng chiều dài đoạn đường là 2,9 km.
Do Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Khu đô thị mới Hà Nội làm chủ đầu tư.
Với tổng kinh phí gần 39 tỷ đồng.
Nối liền giữa ba quận Cầu Giấy, Bắc Từ Liêm và Tây Hồ.
Tuyến đường này đã đi vào sử dụng vài tháng nay.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại thì đã xuất hiện cái tình trạng đổ trộm phế thải như thế này.
Đầy rác sinh hoạt cũng như vật liệu xây dựng được đổ ngổn ngang từ vỉa hè xuống lòng đường.
Gây cản trở giao thông, mất mỹ quan đô thị và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân nơi đây.
Rác và rác, đây là bãi tập kết rác hay chăng?
Không, đây chỉ là một con đường.
Thế nhưng rác được từ bàn tay nào đó ném xuống, thậm chí là dùng phương tiện để đổ ra.
Đủ các thể loại rác được đổ la liệt vỉa hè, lòng đường.
Hay ngay cả điểm sang đường cũng bị rác bủa vây.
Vậy lối đi nào cho người đi bộ và các phương tiện?
Không còn cách nào khác, người dân đành phó mặc với nó để bước qua một cách ngao ngán.
Mới đầu ít thôi. Mới đầu lác đác với rằng một người đổ rồi người khác đổ theo thôi.
Ai cả cái đường đẹp thế này rác thế này.
Tôi thấy vô cùng bức xúc.
Vì lẽ là hai bên đường, bên này cũng như ngay bên kia đường.
Thì từ trước Tết đến giờ rất rất bẩn.
Mặc dầu đường rất rộng, nhẽ ra đường rộng và sạch.
Thì người dân đi bộ có lẽ không cần phải dùng khẩu trang.
Thường xuyên họ đi đổ thuê vào lúc chập tối và tầm 8 9 giờ tối nhiều.
Mỗi ngày họ đổ một ít.
Đấy mà đổ vỉa hè xong đổ xuống lòng đường như này là.
Nói chung là cái phạm vi này không thuộc phạm vi của chú.
Nếu mà là phạm vi của chú không thì chú cho đổ.
Cho nên là công an quận hoặc là kết hợp với môi trường.
Phải làm cho nó xanh sạch đẹp.
Để này mất vệ sinh quá.
Mà nhất là con đường của mình là con đường từ ở Nội Bài đi về cơ mà.
Chứ có phải là con đường ở ngoại thành đâu.
Khi mà cơ quan chức năng cùng với người dân đang gồng mình.
người dân đang gồng mình để ngăn chặn dịch bệnh covid mười chín lây lan
Thì hành động xấu xí và vô trách nhiệm như thế này.
Lại là nơi có thể phát tán dịch bệnh.
Ngay cả khi trước cái lúc xảy ra cái dịch Covid-19.
Tôi đi bộ, tôi đã luôn luôn phải dùng khẩu trang.
Vì thế tôi mong là các cơ quan chính quyền.
Hãy khẩn trương dọn dẹp.
Để đời sống của chúng tôi.
Cũng trở nên nhẹ nhàng hơn.
Và hai, thành phố có một trong những con đường.
Có lẽ là đẹp nhất.
Với tình hình giao thông và đô thị giao thông như hiện nay tại Hà Nội.
Thì có một tuyến đường đẹp như thế này để lưu thông.
Là sự cố gắng của cả thành phố.
Thế nhưng tại chính con đường này.
Lại xuất hiện những hình ảnh nhếch nhác.
Thì đã làm nó xấu xí đi rất nhiều.
Nếu không xử lý rứt điểm từ những điều tưởng chừng như là nhỏ.
Rất có thể nó sẽ biến thành điều khó giải quyết.
Khi làn khói được đốt cháy từ những thứ trong đống rác này.
Cứ thế bay lên không trung.
Thưa quý vị, trao tặng khẩu trang miễn phí.
Hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn trong mùa dịch.
Việc làm đẹp này của các doanh nhân doanh nghiệp.
Nhằm hưởng ứng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Không trục lợi trong lúc toàn xã hội đang chung tay phòng chống dịch covid.

chúng ta cùng đến với các doanh nhân doanh nghiệp
Cùng đến với hoạt động thiết thực của một doanh nghiệp.
Trong việc chung tay chống dịch.
Với thông điệp không để một ai bị bỏ lại.
Bệnh viện Phổi Trung ương là bệnh viện tuyến đầu.
Về các bệnh liên quan đến phổi và đường hô hấp.
Những bệnh nhân đến đây đều có những triệu chứng về hô hấp.
Như sốt, ho, khó thở.
hoặc tổn thương về phổi.
Ở các mức độ khác nhau.
Việc sử dụng khẩu trang để phòng chống lây bệnh.
Là điều tối quan trọng.
Đối với các bác sĩ.
Và người nhà bệnh nhân ở bệnh viện này.
Khi có thông tin về dịch COVID-19 ở Việt Nam.
Các trang thiết bị phòng chống lây bệnh.
Đặc biệt là khẩu trang trở nên khan hiếm.
Đã tạo ra áp lực lớn cho các bệnh viện.
Mới đầu năm thôi, vừa sau Tết.
Nhưng số bệnh nhân nằm nội trú chúng tôi.
Cũng luôn luôn 700-800 bệnh nhân.
Và toàn những bệnh nhân nặng.
Và nhân viên chúng tôi thì cũng khoảng ngót 1.000.
Như vậy là hai cái nhóm đối tượng.
Cần những trang thiết bị.
Cho các.
Thầy thuốc, cho bệnh nhân.
Và người nhà bệnh nhân là việc rất là cần.
Và hiện tại chúng tôi đã dùng cũng.
Trang thiết bị này cũng đang báo động.
Và nó đang bị thiếu, thiếu rất nặng.
Đặc biệt là về các vấn đề khẩu trang.
Hôm nay tại khu vực khám bệnh.
Người nhà bệnh nhân ở Bệnh viện Phổi Trung ương.
Vui mừng khi nhận được những chiếc khẩu trang miễn phí.
Trong bối cảnh giá khẩu trang có thể bị tăng cao.
Và việc mua khẩu trang khó khăn.
Những chiếc khẩu trang miễn phí phát tận.

Ngay tại bệnh viện khiến họ hết sức vui mừng.
Tôi cảm nhận được.
Nói chung là mọi người rất có một cái trách nhiệm.
Để phòng chống dịch bệnh.
Hiệu quả những cái khẩu trang này.
Theo như tôi nhìn thấy thì nó rất là tốt.
Và cũng rất cảm kích và biết ơn.
Đến với hãng Mebiphar này.
Và chúng tôi mong là hãng sẽ cố gắng.
Khai thác tất cả các nguồn tiềm năng của mình.
Chung tay để giúp đỡ.
Trong cái phòng chống dịch này.
Ngoài Bệnh viện Phổi Trung ương.
Các bệnh viện lớn khác trong cả nước.
Cũng được các doanh nghiệp tổ chức.
Phát khẩu trang miễn phí.
Với số lượng lớn.
Đây là hoạt động nằm trong chiến dịch.
Triệu khẩu trang miễn phí.
Được phát động bởi tập đoàn Akiya.
Nhằm hưởng ứng và cụ thể hóa.
Hành động của doanh nghiệp.
Theo tinh thần chỉ đạo toàn xã hội chung tay.
Phòng chống dịch COVID-19.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Kế hoạch của chúng tôi là sẽ.
Cộng đồng.
Để chiến đấu với cái dịch bệnh này.
Cho đến hết cái dịch bệnh thì thôi.
Chúng tôi đã kịp thời.
Lắp đặt thêm một cái dây chuyền khẩu trang.
Về y tế.
Và chúng tôi dự trữ nguồn hàng.
Để chúng tôi sản xuất.
Những cái lượng hàng tồn kho nhất định.
Cũng rất là may mắn.
Cái lượng hàng mà khẩu trang y tế.
Ở trong nước.
Sản xuất trong nước thì chúng tôi đã có nguồn.
Cung ở trong nước ổn định.
Chứ không phải nhập khẩu.
Do đó thì rất yên tâm.
Về cái độ khan hiếm thị trường vừa qua.
Nó chỉ là cục bộ và ngắn hạn.
Chúng tôi nghĩ là trong thời gian sắp tới.
Thì người dân yên tâm.
Bởi vì là cái lượng sản xuất ra.
Phục vụ trong nước.
Là đầy đủ và không bao giờ thiếu.
Đơn vị này cũng thông qua cầu nối.
Là truyền hình Công an Nhân dân.
Tổ chức trao tặng hơn 200.000 khẩu trang y tế.
Cho các lực lượng.
Bộ đội, công an.
Những đơn vị trực tiếp và thường xuyên thực thi.

Trao tặng 20.000 khẩu trang y tế.
Cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Hành động của doanh nghiệp.
Đã thể hiện trách nhiệm xã hội.
Và sự hưởng ứng nhiệt tình.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Chung tay chống dịch như chống giặc.
Trong thời điểm này.